Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 tại một số địa phương và để tổ chức chạy tàu đạt hiệu quả, tiết kiệm chi phí.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã cho tạm dừng chạy hai chuyến tàu xuất phát Hà Nội Sài Gòn đến ngày 23 tháng 7.
Từ ngày 9 tháng 7, ngành đường sắt sẽ không bán vé cho hành khách đi từ ga Sài Gòn và đi từ các địa phương khác đến ga Sài Gòn.
Đồng thời tàu cũng không đón khách tại ga Dĩ An, tỉnh Bình Dương, không đón và trả khách tại ga Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Từ ngày 10 tháng 7 trở đi, ngành đường sắt chỉ còn chạy đôi tàu se 7, se 8 trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Tuy nhiên, cặp tàu này sẽ không bán vé cho hành khách đi từ ga Sài Gòn đến các ga và đi từ các ga đến ga Sài Gòn.
Hành khách có vé đi tàu từ ga Sài Gòn đi đến các ga hoặc các đoàn tàu bãi bỏ sẽ được bảo lưu vé hoặc liên hệ nhà ga trước giờ tàu chạy để trả vé.
Từ giờ ngày 9 tháng 7, toàn thành phố Hồ Chí Minh thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 nhằm kiểm soát khống chế dịch bệnh Covid-19.
Ủy ban nhân dân tp hcm chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải tạm ngừng hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe ô tô.
Trừ trường hợp vận chuyển cán bộ, nhà quản lý, chuyên gia, công nhân và một số phương tiện taxi chở người dân đi đến bệnh viện, trung tâm y tế trong trường hợp cấp thiết.
Tạm ngừng hoạt động của xe công nghệ hai bánh và xe hai bánh truyền thống vận chuyển hành khách.
Đối với hàng không, hiện nay đã có 9 địa phương tạm dừng tiếp nhận các chuyến bay thương mại tới thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm Hải Phòng, Quảng Ninh, Quảng Bình, Gia Lai, Kiên Giang, Nghệ An, Thanh Hóa, Quảng Nam và Thừa Thiên Huế.